các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các trường đã thực hiện vệ sinh, rà soát các thiết bị, đồ dùng hư hỏng, tiến hành sửa chữa, cải tạo theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân quận.
Kinh phí sửa chữa trường từ nguồn kinh phí của quận, thời gian sửa chữa sẽ mất từ 4 đến 5 tuần, ông Dân chia sẻ thêm.
Trong khi đó, tại huyện Củ Chi, ông Trần Văn Toản, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận cho hay.
Đến thời điểm này, một số trường đã được trả lại nhưng cần được sát khuẩn và tiến hành sửa chữa mới, có thể đáp ứng được việc giảng dạy.
Bởi trong quá trình trưng dụng, do sự vô ý của người dùng nên nhiều vật dụng trong trường bị hư hỏng nặng.
Huyện đang thực hiện sát khuẩn và sửa chữa các trường, hiện vẫn còn nhiều trường học đang được trưng dụng cách ly, chưa được bàn giao.
Quận Bình Tân có 66 trường công lập và ngoài công lập được chưng dụng cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Ngô Văn Tuyên, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận cho biết đã có 9 trường được bàn giao.
Quận đã thực hiện khảo sát 9 trường này và sẽ thực hiện tu sửa lại những phần đã hư hỏng.
Trong quá trình sử dụng. Các trường còn lại đến cuối tháng 10 sẽ được bàn giao hết.
Trong giai đoạn giãn cách xã hội đã làm gia tăng khá nhiều các vấn đề về sức khỏe tinh thần đến trẻ.
Chẳng hạn gia tăng những thói quen xấu như thức khuya, dậy trễ, ăn uống không đúng giờ, truy cập internet nhiều.
Với những trẻ thiếu các năng lực cảm xúc xã hội sẽ bị lệ thuộc vào môi trường an toàn ở nhà và gặp khó khăn khi thích ứng trở lại với môi trường trường học.
Theo tiến sĩ Lê Minh Công, những hạn chế kể trên dẫn đến trẻ sẽ khó khăn khi thích ứng với bối cảnh mới như đi học hoặc chơi với bạn.
Thậm chí trẻ có thể giảm sút chất lượng học tập và bị bắt nạt trong trường học.
Nhiều trẻ khác có thể có những khó khăn về cảm xúc, hành vi như lo âu, trầm cảm, thu mình hay gây hấn, lăng xăng.
Điều này có thể gia tăng khi trẻ trở lại trường với nhiều rào cản khó khăn.
Nhiều trẻ khuyết tật, nhất là tình trạng khuyết tật về trí tuệ hay học tập có thể làm trẻ khó khăn.
Khi trở lại trường học sau bao ngày học trực tuyến và trẻ không thể tiếp thu kiến thức, nội dung học tập.
Nhiều trẻ khác vì duy trì thói quen học trực tuyến có thể dẫn đến việc khó tiếp cận, thích ứng với việc học trực tiếp, nhất là với trẻ đầu cấp.
Do đó, việc hỗ trợ để trẻ có đời sống tinh thần khỏe mạnh phải được các cha mẹ, thầy cô thực hiện thường xuyên.
Ngay cả giai đoạn giãn cách xã hội và đặc biệt là khi quay trở lại trường học.
Tiến sĩ Công cho biết, việc đầu tiên cần làm là cha mẹ luôn phải duy trì được thói quen của trẻ.
Dù hoàn cảnh nào để trẻ có thể tích cực hóa hành vi của mình.
Từ việc tích cực hóa hành vi có thể làm cho đời sống thể chất, tinh thần khỏe mạnh.
Ngoài ra, cha mẹ và thầy cô hãy dành thời gian quan sát cảm xúc, hành vi và quá trình nhận thức của trẻ.
Xem có đang phải trải qua những khó khăn gì hay không, để từ đó có các chiến lược hỗ trợ kịp thời.
Nếu trẻ đang rơi vào một tình huống khủng hoảng thì cần bên cạnh hỗ trợ và hướng dẫn trẻ cách thức để vượt qua khủng hoảng.
Nếu trẻ có các rối loạn cảm xúc, hành vi.
Hãy kết nối trẻ với một chuyên gia tâm lý lâm sàng hay tham vấn tâm lý để hỗ trợ trẻ một cách chuyên nghiệp.
Muốn hiểu được trẻ, cha mẹ cần lắng nghe, thấu hiểu và gợi mở để trẻ có thể bộc lộ bản thân mình.
Đừng đánh giá trẻ mà luôn lắng nghe vô điều kiện, phản hồi tích cực và dành thời gian thích đáng cho trẻ.
Trong giai đoạn đầu trở lại trường, cha mẹ cần dành thời gian để hỗ trợ cho các con thích ứng dần với lối sống, cách thức mới.
Việc này đòi hỏi phải thực hiện một cách từ tốn và có phương pháp.
Cha mẹ hãy thảo luận với con về việc trở lại trường như thế nào, chuẩn bị tâm thế ra sao, chuẩn bị những vật dụng gì, nếu có khó khăn thì phải làm sao, tiến sĩ Công cho hay.
Tiến sĩ Lê Thị Mai Liên, giảng viên khoa tâm lý học trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Tp Hcm, khuyến cáo phụ huynh cần thúc đẩy sự tự lập cho trẻ.
Cha mẹ để trẻ tự ăn mặc, giúp đỡ sắp xếp bàn ăn, dọn ăn, chuẩn bị sách vở. Những hành động này khiến trẻ thích nghi với trường học dễ dàng hơn.
Tiến sĩ Mai Liên cho rằng sau một thời gian dài, cô giáo cũ và bạn cũ trở nên lạ do không gặp nhau trực tiếp từ 5 đến 7 tháng, cần chuẩn bị tâm lý cho trẻ với việc kết nối lại bạn bè và trường học bằng cách khuyến khích trẻ kết nối với bạn và giáo viên qua việc nhắn tin gọi điện.
Các bậc phụ huynh cần phải kích thích động cơ của trẻ về việc đến trường. Nếu trẻ không muốn đến trường, cha mẹ có thể chia sẻ cảm xúc với con và giữ một số thói quen trước đây để giúp trẻ không bị sốc đột ngột do sự thay đổi.
Kể cả ở nhà, trẻ cũng cần thực hiện các lịch trình sinh hoạt như ở trường. Theo một thời gian có cấu trúc, cha mẹ có thể bắt đầu bằng cách cho con đi ngủ và thức dậy vào những thời điểm hàng ngày càng giống với thời gian biểu ở trường.
Đại dịch COVID-19 khiến trẻ không đến trường thời gian dài, bị hạn chế vận động thể chất, thiếu kết nối xã hội với bạn cùng lứa, cảm xúc tiêu cực từ cha mẹ ít nhiều đã làm cho trẻ cảm thấy khó khăn khi quay trở lại trường học.
Vì vậy, theo tiến sĩ Mai Liên, cha mẹ cần tạo một môi trường hỗ trợ và khích lệ cho trẻ, luôn phản ứng tích cực trước những câu hỏi và biểu hiện cảm xúc của trẻ, thể hiện sự ủng hộ và cho biết rằng trẻ có quyền cảm thấy bực bội hoặc lo âu vào những thời điểm chuyển từ học ở nhà sang học ở trường.
Trẻ cần thời gian thích ứng, thông thường trẻ cần vài tuần hoặc cả tháng, đây là một điều hết sức bình thường.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác. Mới đây tại Cần mơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.